Nhiều sự cố gây cháy nổ, tai nạn và thiệt hại về người đã xảy ra trong những ngày vừa qua tại Bangladesh và Mỹ.
Cơ quan chức năng của các nước đang theo dõi chặt chẽ tình hình.
Ít nhất 5 người thiệt mạng và 25 người bị thương trong vụ nổ tại một nhà máy oxy thuộc nhà máy thép Shima.
Tại thị trấn công nghiệp Sitakunda, ngoại ô thành phố cảng Chittagong của Bangladesh.
Vụ nổ xảy ra đêm mùng 4 tháng 3 đã khiến một khu vực dân cư bị rung chuyển.
Theo các nhân chứng, vụ nổ rất to khiến kính của nhiều ngôi nhà bị vỡ.
Lực lượng cứu hộ đã có mặt ngay tại hiện trường để dập tắt đám cháy và hỗ trợ các nạn nhân.
Hiện chưa có báo cáo cụ thể về nguyên nhân xảy ra vụ việc và cơ quan chức năng Bangladesh đang tích cực tiến hành điều tra.
Còn tại Mỹ, khoảng 20 toa của một tàu chở hàng thuộc công ty đường sắt Norfolk Southern đã bị chật khỏi đường ray gần Springfield.
Bang Ohio, Đông Bắc nước Mỹ. Đây là lần thứ hai các tàu chở hàng của Norfolk Southern bị trật bánh tại bang này chỉ trong một tháng.
May mắn thay không có người bị thương trong vụ việc và không có chất độc bị rò rỉ.
Cơ quan quản lý khẩn cấp hạt Clark đã đề nghị người dân sống trong phạm vi 304 mét từ nơi xảy ra tai nạn, ở trong nhà, song không ban hành lệnh sơ tán chính thức.
Lực lượng chức năng vẫn đang tích cực làm việc nhằm nhanh chóng khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.